Có thể thấy là cuộc chiến chống dịch tả lợn châu Phi được ngành nông nghiệp xác định là lâu dài.
Trong đó người chăn nuôi cũng như là các địa phương thì đều có vai trò quan trọng trong việc đẩy lùi dịch bệnh.
Và để chủ động ngăn chặn bệnh dịch tả lợn châu Phi, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thành phố Cần Thơ đã phối hợp cùng các cơ quan chức năng, các quận huyện thực hiện nghiêm túc.
Công tác phòng chống và tuyên truyền, kiểm tra, kiểm dịch.
Để chủ động ngăn chặn bệnh dịch tả lợn châu Phi xâm nhập, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thành phố Cần Thơ phối hợp cùng các sở ngành chức năng, các quận huyện thực hiện nghiêm túc.
Công tác phòng tránh như tuyên truyền, hướng dẫn người chăn nuôi theo hướng an toàn chất lượng.
An toàn sinh học, tổ chức tiêu độc khử trùng môi trường chăn nuôi, tổ chức thanh kiểm tra kiểm dịch.
Động vật, kiểm soát giết mổ và kiểm tra vệ sinh thú y, chuẩn bị vật tư, hóa chất, trang thiết bị.
Xử lý khi dịch bệnh xuất hiện. Thành phố hiện có hai trạm kiểm dịch động vật hoạt động 24 trên 24 giờ.